Thời gian qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh đã phân cấp, phân quyền phòng chống dịch theo phương châm 5 rõ: rõ người, rõ việc, rõ thời gian, rõ kết quả, rõ trách nhiệm.
Và tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy, chính quyền.
Các địa phương trong tỉnh cũng đã chủ động, linh hoạt và khoa học ứng phó với dịch bệnh.
Đánh giá ổ dịch tại thành phố Hải Dương đặc biệt nguy hiểm vì chưa rõ nguồn lây, phức tạp.
Về dịch bệnh đã xâm nhập vào trong trường học.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương đề nghị các ngành, các địa phương.
Cần đưa ra các biện pháp nhanh, đặc thù để ứng phó kịp thời với diễn biến của dịch.
Các địa phương ngành tiếp tục thực hiện nghiêm việc kiểm soát người về từ vùng dịch.
Tăng cường công tác giám sát, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Tăng cường xét nghiệm sàng lọc tại các khu vực có nguy cơ cao để sớm phát hiện mầm bệnh.
Trong cộng đồng, cơ sở khám chữa bệnh, doanh nghiệp, trường học để kịp thời xử lý.
Ngành y tế phối hợp với công an để truy vết nhanh, tham mưu cho ban chỉ đạo các cấp.
Để thực hiện các biện pháp kịp thời.
Bên cạnh đó, những người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Hoặc các địa bàn dịch cấp độ 4 thì thực hiện xét nghiệm và cách ly như sau.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương thì thực hiện cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương, tự theo dõi sức khỏe 7 ngày tiếp theo.
Và luôn thực hiện 5K, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Lãnh đạo tỉnh Hải Dương cũng yêu cầu những người dân trở về từ khu vực có dịch.
Chủ động khai báo y tế với cơ quan y tế địa phương để được hướng dẫn.
Theo dõi sức khỏe, lấy mẫu xét nghiệm phù hợp và áp dụng các biện pháp phòng bệnh theo quy định.
Lực lượng công an kiểm soát chặt chẽ việc lưu trú, kịp thời phát hiện các trường hợp.
Không tự giác khai báo y tế, giám sát các trường hợp lái xe đường dài.
Lái xe dịch vụ xe 100, lái xe taxi để hướng dẫn xét nghiệm, cách ly theo quy định.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các xã, phường, thị trấn thực hiện kiểm tra điều kiện cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú trước khi cho phép người trở về địa phương cách ly tại nhà.
Chỉ thực hiện cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú khi đáp ứng đầy đủ các điều kiện.
Tiêu chuẩn theo quy định của Bộ Y tế, các trường hợp không đảm bảo thì phải tổ chức cách ly tập trung.
Hoặc cưỡng chế đi cách ly tập trung.
Song song với đó, thành phố Hải Dương tạm thời dừng tổ chức học trực tiếp và chuyển sang học trực tuyến.
Đối với các bậc tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục thường xuyên, học sinh mầm non nghỉ học từ ngày 8 tháng 11.
Khẩn trương xác định các điểm dịch tễ liên quan, hạn chế tập trung đông người, cách ly nghiêm ngặt.
Tại nhà với F1 của trường tiểu học Nguyễn Trãi, gắn chặt trách nhiệm giám sát cách ly cho cơ sở.
Hiện tại, giải pháp tốt nhất cho việc phòng chống dịch đó là tiêm đầy đủ hai mũi vaccine.
Chính vì vậy, chính phủ cũng như Bộ Y tế đang đẩy mạnh quá trình tiêm vaccine.
Cho những vùng có dịch đầu tiên.
Tại tỉnh Hải Dương, đối tượng được ưu tiên tiêm vaccine là những người trên 50 tuổi và phụ nữ có thai.
Ngành y tế cần tiếp tục đẩy mạnh việc tiêm vaccine phòng Covid-19.
Ưu tiên thành phố Hải Dương, đối tượng trên 50 tuổi và phụ nữ có thai.
Ngành y tế sẵn sàng tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Sau khi ít nhất 80% đối tượng trên 50 tuổi trở lên đã được tiêm.
Hướng dẫn việc cách ly F1 tại nhà để sẵn sàng cho tình huống các cơ sở cách ly tập trung không đáp ứng được.
Chuẩn bị kịch bản cho việc điều trị F0 tại nhà.
Sẵn sàng kích hoạt lại các bệnh viện dã chiến khi số ca mắc cao.
Mỗi địa phương cần chuẩn bị sẵn sàng các điểm cách ly tập trung.
Thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Các địa phương sẽ điều trị COVID-19 tại trung tâm y tế huyện, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh.
Chỉ điều trị cho các trường hợp mắc Covid-19 tại thành phố Hải Dương và các ca bệnh nặng có diễn biến nặng.
Thành phố Hải Dương đã tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 223.166 người.
Đạt 82,6% số người từ 18 tuổi trở lên, trong đó có 152.000 mũi 1 và trên 49.500 mũi 2.
Toàn tỉnh Hải Dương có trên 980.000 người đã được tiêm vaccine phòng Covid-19.
Chiếm 71,6%, trong đó 35% số người trên 18 tuổi đã tiêm đủ hai mũi.
Theo đó, nhằm đạt mục tiêu phòng chống dịch chủ động cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn tỉnh.
Bằng việc sử dụng vaccine phòng COVID-19, góp phần tăng tỷ lệ bao phủ vaccine để tạo miễn dịch cộng đồng.
Tỉnh sẽ tiếp nhận và sử dụng 100%
Số vaccine phòng COVID-19 được Bộ Y tế cung ứng và các nguồn hợp pháp khác của tỉnh.
Để tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, góp phần đạt miễn dịch cộng đồng để chủ động phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Hải Dương phấn đấu trên 90% số trẻ từ 12 đến 17 tuổi được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đến hết quý 1 năm 2022, ưu tiên tiêm trước cho lứa từ 16 đến 17 tuổi và hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Theo kế hoạch, trong tháng 11, toàn tỉnh tiến hành tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Ngay khi tiếp nhận vaccine, thời gian cụ thể theo các đợt phân bổ vaccine của Bộ Y tế.
Và nguồn cung ứng vaccine nhập khẩu và sản xuất trong nước cho tỉnh Hải Dương.
Các đơn vị tổ chức triển khai thí điểm tại thành phố Hải Dương, sau đó rút kinh nghiệm.
Và triển khai đồng loạt tại các huyện, thị xã, thành phố trên toàn tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố căn cứ kế hoạch.
Của Ủy ban Nhân dân tỉnh xây dựng kế hoạch chiến dịch tiêm vaccine COVID-19.
Cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi và tổ chức triển khai thực hiện phù hợp với điều kiện cụ thể.
Của địa phương, đồng thời bố trí kinh phí hỗ trợ cho hoạt động triển khai chiến dịch tại địa phương.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương, tỉnh Hải Dương ghi nhận 13 trường hợp.
Mắc mới Covid-19, trong đó thành phố Hải Dương 5 ca, Kim Thành 2 ca, Kinh Môn 2 ca.
Trong khu vực phong tỏa và 2 ca là F1 đã được cách ly trước đó. Bình Giang 1 ca.
Và Gia Lộc 1 ca, đều từ các tỉnh miền Nam về.
Như vậy, tỉnh Hải Dương ghi nhận 219 ca mắc COVID-19, hiện còn 45 bệnh nhân đang được điều trị.
Toàn tỉnh đang có trên 10.000 trường hợp cách ly, trong đó có 8.844 người cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Người cách ly tại khách sạn, 118 người cách ly tại trung đoàn 125.
Và 1.021 trường hợp cách ly tập trung tại các cơ sở lưu trú khác.
Quý vị khán giả vừa theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất diễn ra tại tỉnh.